Giết người rồi bỏ trốn, ba đối tượng Võ Văn Linh, Nguyễn Thị Ánh Nguyệt và Nguyễn Văn Tới.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Dương kịp thời vây bắt.
Ngày 28 tháng 3, Võ Thanh Nhã và Nguyễn Thị Ánh Nguyệt cùng đi đòi nợ thuê trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Thì xảy ra mâu thuẫn. Võ Văn Linh trong nhóm của Nguyệt đã dùng súng bắn đạn trì bắn hai phát.
Khiến Võ Thanh Nhã tử vong. Sau khi gây án, Linh, Nguyệt và Tới rời khỏi hiện trường.
Bỏ trốn về Bình Dương thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an thành phố Hải Dương cho biết đã tiếp nhận và đang tiến hành điều tra vụ cố ý gây thương tích.
Xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Vào khoảng 21 giờ tối qua ngày 30 tháng 3, ba người tên là Hùng, Nam và Huy đã xông vào một hộ dân.
Ở đường Canh Nông 2, phường Quang Trung, dùng dao bầu chém nhiều nhát vào đầu và tay trái của anh Hát.
Khi bố nạn nhân chạy ra can thì bị đối tượng Hùng dùng dao kề vào cổ.
Dọa giết và thách thức gọi công an.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện do mất nhiều máu và đứt gân tay.
Kiểm tra một khu nhà trọ tại xã Vĩnh Khúc, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Công an huyện Văn Giang đã bắt quả tang đối tượng Lê Đình Hòa, thường trú tại Hải Phòng.
Đang cất giấu trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện Hòa đang giấu hai túi ni lông trong hai túi áo khoác treo trong phòng trọ.
Bên trong là các túi nhỏ chứa chất tinh thể.
Màu trắng, chất rắn dạng cục, bột và các viên nén màu hồng đỏ.
Kết quả giám định, các chất trên đều là ma túy có tổng trọng lượng hơn 80 gram.
Còn tại An Giang, cùng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng Lê Hồng An, Đỗ Thị Huyền Trang, Khương Thành Đạt và Phạm Thanh Hoài.
Cùng chú thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt tổng cộng 43 năm tù.
Theo cáo trạng vào ngày 18 tháng 7.
Năm 2021, kiểm tra một nhà trọ trên địa bàn.
Công an thị xã Tân Châu bắt quả tang Đạt, Thanh và An cùng tang vật trên 0,18 gam methamphetamine.
Ngày 20 tháng 7 năm 2021, vợ của An là Đỗ Thị Huyền Trang bị bắt quả tang nhận gói hàng.
Ở bên trong chứa 49,9 gam methamphetamine tại một nhà xe ở phường Long Thạnh.
Cho đến khi bị bắt, các đối tượng đã nhiều lần mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Phân lẻ bán cho các con nghiện.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa khởi tố.
Vụ án khởi tố bị can đối với Phạm Thị Huyền, Ca Krang, Hờ Dô cùng chú tại huyện Đắk Glong.
Để điều tra hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đầu năm 2020, Phạm Thị Huyền bắt đầu hoạt động cho vay lãi suất cao từ 144% một năm cho đến 216% một năm.
Vào khoảng tháng 6 năm 2020, Huyền móc nối với vợ chồng Ca Krang và Hờ Dô tìm người vay.
Và trực tiếp giao dịch thỏa thuận. Với khách đến vay tiền, Huyền thường viết giấy vay mượn tiền.
Hoặc là yêu cầu người vay viết giấy bán đất, thế chấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Khi đến hạn nhưng không trả được thì người vay phải làm thủ tục sang nhượng đất cho Huyền.
Từ đầu năm 2020 cho đến tháng 2 năm 2022, các đối tượng đã cho người dân vay trên 300 lượt.
Với số tiền cho vay là hơn 30 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng trên 3 tỷ đồng.
Chiều nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ.
Quản lý người nước ngoài ở Việt Nam trong tình hình hiện nay, Thượng tướng Lương Tam.
Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Hội thảo là diễn đàn khoa học để trao đổi, thảo luận nhằm tổng kết đánh giá hiện trạng hoạt động.
Quản lý người nước ngoài ở Việt Nam thời gian qua, phát hiện những hạn chế bất cập để đưa ra các giải pháp.
Nhằm nâng cao hiệu quả quản lý trong thời gian tới.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo đều khẳng định sự cần thiết phải tiếp tục nghiên cứu, bổ sung.
Hoàn thiện lý luận quản lý người nước ngoài nói chung, nhà nước về an ninh trật tự.
Đối với người nước ngoài nói riêng, tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng kiến thức chuyên sâu về.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự đối với người nước ngoài, nhất là quản lý nhập cảnh, xuất cảnh.
Quản lý cư trú, quản lý an ninh trật tự cho các cấp công an, nhất là công an cơ sở trong thời gian tới.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao các bài viết đăng trong kỷ yếu hội thảo.
Và các ý kiến tham luận tại hội thảo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, thông qua hội thảo.
Đã góp phần thống nhất nhận thức chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về quản lý người nước ngoài tại Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị chức năng cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Trong đó có hệ thống chính sách về quản lý người nước ngoài ở Việt Nam.
Chủ động hợp tác quốc tế sâu rộng, tiếp tục ghi nhận ý kiến đóng góp của các nhà nghiên cứu.
Nhằm chỉ ra những trồng chéo bất cập, đẩy mạnh phân công, phân cấp trong quản lý người nước ngoài.
Ngay trong lực lượng công an nhân dân. Quan tâm đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý người nước ngoài ở Việt Nam.
Trước mắt, hoàn thiện hệ thống quản lý xuất nhập cảnh đồng bộ từ cấp cục đến công an cấp xã.
Tập trung đấu tranh, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép sai quy định.
Trong khuôn khổ làm việc của đoàn công tác Bộ Công an, sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và chỉ đạo hội nghị giao ban sơ kết 6 tháng triển khai.
Thực hiện phương án số 02 và phương án nghiệp vụ số 3631 về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Bắc.
Gồm các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái. Sau.
6 tháng tổ chức triển khai thực hiện, công an các đơn vị trên tuyến đã chủ động tham mưu cấp ủy.
Chính quyền các cấp thành lập ban chỉ đạo, đồng thời tổ chức triển khai, hướng dẫn, bàn giải pháp. Và.
Xuyên kiểm tra tiến độ thực hiện của cấp cơ sở.
Công an các tỉnh tuyến Tây Bắc đã chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, địa bàn, đối tượng.
Mở rộng trinh sát, đồng thời tập trung đấu tranh làm rõ phương thức, thủ đoạn, tuyến đường vận chuyển ma túy nội tỉnh.
Liên tỉnh và xuyên quốc gia, phối hợp với công an nước bạn đấu tranh triệt phá tận gốc các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Các tụ điểm tập kết ma túy dọc theo tuyến biên giới, cũng như bắt giữ các đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm liên quan đến ma túy lẩn trốn tại Lào.
Qua việc thực hiện hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, tập trung phát hiện, đấu tranh quyết liệt, triệt đề, không khoan nhượng với các đối tượng phạm tội về ma túy.
6 tháng thực hiện phương án, các đơn vị đã phát hiện, bắt giữ gần 1.400 vụ với gần 1.800 đối tượng tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn 200 kg heroin, gần 100 kg ma túy tổng hợp, gần 2 kg thuốc phiện, trên 1,7 tỷ đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Gần 9.000 m2 diện tích trồng cây thuốc phiện với gần 31.000 cây bị phát hiện và phá nhổ, 28 đối tượng truy nã.
Trong đó có 6 đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Lào.
Những con số trên đã phần nào minh chứng cho cuộc chiến không ngừng nghỉ giữa lực lượng công an với sự xảo quyệt, liều lĩnh của tội phạm ma túy.
Một cuộc chiến luôn nóng rẫy ở tuyến lửa Tây Bắc này.
Tại hội nghị đã có 5 tập thể, 13 cá nhân được khen thưởng vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện phương án nghiệp vụ 3631 về phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Bắc, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Sáng nay, Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 7 năm thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Ban Nội chính Trung ương.
Với Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Cán sự Đảng, Tòa án Nhân dân tối cao và Ban Cán sự Đảng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chủ trì hội nghị trực tuyến.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực nêu rõ.
Sau 7 năm thực hiện quy chế phối hợp giữa các cơ quan trong lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng và gần đây đã bổ sung phòng chống tiêu cực.
Cải cách tư pháp đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, song cũng còn những tồn tại, hạn chế nhất định.
Bốn cơ quan đã tham mưu có hiệu quả với Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban chỉ đạo, chỉ đạo xử lý nhiều vụ án, vụ việc nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm, xử lý nghiêm các vi phạm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Công tác điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế được tiến hành mạnh mẽ, quyết liệt, không để oan sai, không bỏ lọt tội phạm.
Nhiều vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, nhất là các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Các cơ quan đã phối hợp tham mưu đưa 965 vụ án, vụ việc vào theo dõi chỉ đạo ở 3 cấp độ, trong đó ban chỉ đạo trực tiếp theo dõi chỉ đạo 171 vụ án, 130 vụ việc.
Các cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã thụ lý 123 vụ án, 925 bị can, 72 vụ việc.
Viện Kiểm sát Nhân dân các cấp đã thụ lý 160 vụ án với 1.121 bị can, 124 vụ việc.
Đã truy tố 118 vụ với 1.056 bị can.
Tòa nhân dân các cấp đã đưa ra xét xử sơ thẩm 112 vụ án với 1.008 bị cáo, xét xử phúc thẩm 77 vụ án với 666 bị cáo.
Phát biểu tại hội nghị.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng cơ bản đồng tình với các nhiệm vụ giải pháp đã nêu trong báo cáo.
Đồng chí nhấn mạnh những vi phạm có tính chất thách thức đối với đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thách thức dư luận xã hội, cần xử lý nghiêm minh và kịp thời.
Một số vụ việc cần đẩy mạnh hơn, nhất là các vụ việc mà dư luận xã hội quan tâm liên quan tới nhiều người.
Đặc biệt là lãnh đạo chủ chốt đã có chỉ đạo phải khẩn trương giải quyết.
Dẫn chứng ba vụ việc xử lý vừa qua có tác dụng xã hội tốt là vụ xử lý nhóm báo sạch.
Vụ xử lý vụ bà Nguyễn Phương Hằng và mới đây là vụ thao túng thị trường chứng khoán.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng cũng yêu cầu các cơ quan cần tiếp tục tăng cường phối hợp tham mưu chỉ đạo.
Đẩy mạnh công tác phát hiện, điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án, phát hiện sớm, xử lý kịp thời.
Nghiêm minh các vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực, phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong tham mưu, chỉ đạo.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý dứt điểm các vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm, nhất là các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo.
Theo dõi chỉ đạo theo đúng chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo.
Đặc biệt với những vi phạm có tính chất thách thức đối với đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, thách thức dư luận xã hội, cần xử lý nghiêm minh và kịp thời.